Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vi phạm nồng độ cồn nhưng không chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Mà ngược lại lại có những hành vi côn đồ tấn công lại lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Đối tượng Vũ Đức Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Ra quyết định khởi tố bị can để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 29 tháng 11, tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 391.
Và ra hiệu lệnh dừng xe máy do Vũ Đức Bình điều khiển để đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng này không chấp hành mà to tiếng thách thức và có hành vi dùng mũ bảo hiểm xe máy tấn công.
Khiến Trung úy Nguyễn Tiến Thực đang làm nhiệm vụ bị thương ở vùng mặt.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn, Bình vi phạm ở mức 0,741 mg trên một lít khí thở.
Vào sáng nay, ngày 6 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ.
Vừa bắt giữ đối tượng Vũ Viết Hải khi đang trốn tại khu vực phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Hải là đối tượng truy nã đặc biệt, nghi phạm trong vụ cướp tiền táo tợn tại cây xăng xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước.
Xảy ra vào tối ngày 26 tháng 11 năm 2023.
Vào lúc 19 h 42 phút ngày 26 tháng 11, đối tượng Hải đi xe máy.
Mặc áo mưa đến đổ xăng tại cây xăng Tiên Cảnh.
Khi chủ cây xăng đang đổ xăng vào xe, lợi dụng sơ hở, Hải sử dụng vật dụng giống chiếc liềm kề vào cổ ông chủ cây xăng.
Yêu cầu đưa tiền. Sau khi lấy hơn 15,6 triệu đồng, đối tượng này rồ ga bỏ chạy.
Đáng chú ý, trong khi đang lẩn trốn vào sáng ngày 5 tháng 12, đối tượng này còn liều lĩnh thực hiện một vụ cướp giật túi xách.
Của một phụ nữ đang lưu thông trên đường Bạch Đằng, thành phố Tam Kỳ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Vũ Viết Hải để tiếp tục điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Phúc, tự là Thích Tâm Phúc, sinh năm 1983.
Nơi thường trú tại ấp Láng Cát, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, tháng 6 năm 2023, Công an huyện Củ Chi tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc bị Nguyễn Minh Phúc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không có chức năng để làm thủ tục tách thửa đất.
Và cũng không có mối quan hệ nào để có thể làm thủ tục tách thửa đất.
Nhưng Phúc vẫn nhận lời thỏa thuận với bị hại chi phí làm thủ tục tách thửa đất là 135 triệu đồng.
Phúc nhận trước 70 triệu đồng.
Sau đó Phúc đặt làm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả qua ứng dụng mạng xã hội.
Phúc đưa cho bị hại một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để tạo lòng tin.
Đồng thời tiếp tục cất giữ một giấy chứng nhận giả và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật.
Đợi khi nào đưa hết số tiền còn lại là 65 triệu đồng.
Sẽ tiếp tục đưa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả thứ hai.
Tuy nhiên, sau khi biết hành vi phạm tội đã bị phát hiện, Phúc đã trốn sang Thái Lan.
Tháng 11 năm 2023.
Ngay khi Phúc về Việt Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi đã triệu tập Phúc để làm việc.
Sau nhiều lần quanh co chối tội thì Phúc đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thuê xe ô tô mang đi cầm cố lấy tiền đánh bạc, sau đó là rủ nhau trộm cắp lại chiếc xe.
Hai đối tượng là Lê Công Hậu và Phạm Nhật Trường, quê ở tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Hậu đến cơ sở dịch vụ du lịch do Trường làm chủ thuê chiếc xe ô tô 3 ngày.
Rồi mang lên tp hcm cầm cố 100 triệu đồng cho anh Nguyễn Quốc Cường, chú tại huyện Thống Nhất.
Để lấy tiền qua Campuchia đánh bạc. Sau khi thu hết tiền, Hậu gọi lại cho anh Trường.
Nói đã cầm chiếc xe trên cho anh Cường dưới dạng hợp đồng cho người khác thuê xe.
Hậu đề nghị Trường gửi định vị xem xe ở đâu để đến chuộc.
Khi đến nơi, Trường và Hậu đã rủ nhau trộm chiếc xe.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt được thủ phạm gây án.
Công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt xử lý 4 thiếu niên học sinh.
Sống lang thang trong 6 ngày liên tiếp thì đã gây ra 10 vụ trộm cắp tài sản.
Số thiếu niên học sinh này tuổi đời mới chỉ từ 11 cho đến 14 tuổi.
Trú tại các phường Tự An và Thành Công, thành phố Buôn Ma.
Trong đó thì có một em nữ đang là học sinh lớp 6.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận do ham chơi, đua đòi, nghiện game.
Sớm bỏ nhà đi sống lang thang.
Vì cần tiền chơi game nên cả nhóm đã bàn bạc rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Từ ngày 27 tháng 11 cho đến ngày 3 tháng 12 thì nhóm này đã liên tiếp đột nhập.
Gây ra 10 vụ trộm cắp tại các quán cà phê trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy cắp nhiều tiền và điện thoại di động.
Hiện công an phường Ea Tam đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm thiếu niên học sinh này.
Theo quy định của pháp luật.
Vâng thưa quý vị, cuối năm là thời điểm mà các đối tượng tội phạm.
Thường lợi dụng sơ hở của người dân để đột nhập và trộm cắp tài sản.
Chính vì vậy, thời điểm này mỗi người cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của mình để không trở thành nạn nhân của các loại tội phạm này.
Là đối tượng nghiện ma túy lâu năm, có tiền án tiền sự.
Lại không có công ăn việc làm ổn định.
Nguyễn Văn Đông thường xuyên đi từ Bắc Ninh xuống Hà Nội để trộm cắp tài sản.
Điển hình như tại phường Tứ Liên, đối tượng đã đột nhập vào cửa hàng thiết bị điện tử.
Lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ đối tượng.
Đi bộ lang thang ngoan qua đấy, tôi nhìn thấy ở tầng tư của ngôi nhà ấy mở cửa.
Thì tôi nảy sinh ý định trộm cắp thì tôi trèo lên nhà bên cạnh.
Tôi trèo lên vào tầng 3 của nhà bên cạnh.
Trèo lên tầng tư của ngôi nhà tôi trộm cắp.
Tôi vào tôi tìm lục lọi, lục đồ để tôi trộm cắp tài sản.
Đối tượng trộm cắp thì lợi dụng cái sơ hở của người dân.
Đối tượng thì thường lựa chọn đi vào ban đêm.
Chúng quan sát những cái ngôi nhà mà không nắp các thiết bị camera.
Và cửa trên tầng tung không đóng đã lẻn vào đột nhập để trộm cắp tài sản.

Một số vụ trộm cắp tài sản thời gian qua cho thấy.
Nguyên nhân chủ yếu là các cơ quan, doanh nghiệp và người dân còn chủ quan lơ là.
Mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản.
Tạo cơ hội cho kẻ gian thực hiện được hành vi phạm tội.
Trong thời gian vừa qua là cơ quan chức năng đã tiến hành rất nhiều các hoạt động khác nhau.
Để phòng ngừa đối với hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản.
Ví dụ như là tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cho người dân.
Tuyên truyền về sơ hở thiếu sót mà các đối tượng thường lợi dụng để hoạt động trộm cắp tài sản.
Cũng như là tuyên truyền những cái khoảng thời gian mà có nhiều sơ hở nhất để cho đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Thì lực lượng công an nhân dân cũng đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ khác.
Ví dụ như là tiến hành tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Thế hoặc là tiến hành điều tra cơ bản, nắm tình hình.
Để kịp thời phát hiện ra những cái băng ổ nhóm thực hiện hành vi phạm tội trộm cắp.
Để có biện pháp mật phục.
Bắt giữ và xử lý trước pháp luật.
Thời điểm này, lực lượng công an đang nỗ lực thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và vi phạm pháp luật.
Trong đó tập trung tấn công quyết liệt tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Để công tác này hiệu quả hơn, mỗi người dân cần mạnh dạn tố giác tội phạm.
Nêu cao ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Công an thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thủy, trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu phố Tam Lư, phường Đồng Nguyên.
Công an thành phố Từ Sơn bắt quả tang Thủy tàng trữ một bánh heroin.
Có tổng khối lượng là 305 gram.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại Điện Biên với giá 100 triệu đồng.
Được biết Thủy là đối tượng nghiện ma túy lâu năm.
Đã có hai tiền án về tội đánh bạc và trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 12.
Bộ đội Biên phòng Tây Ninh phối hợp với Công an Tây Ninh.
Bắt và phát hiện hai vụ, hai đối tượng vận chuyển trái phép gần 300 kg pháo các loại.
Tối ngày 5 tháng 12, đồn biên phòng Tân Hà phối hợp cùng với đội đặc nhiệm phòng Bộ đội biên phòng Tây Ninh.
Lực lượng công an xã Tân Hà, công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Tổ chức tuần tra mật phục tại khu vực cột mốc 102.
Phát hiện hai đối tượng di chuyển từ hướng Campuchia vào Việt Nam.
Lực lượng biên phòng, công an tiến hành ngăn chặn để kiểm tra.
Các đối tượng vứt các bao tải để chạy thoát thân.
Lực lượng chức năng đã tổ chức truy đuổi và bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Hiệu, chú tỉnh Tây Ninh.
Cùng với 18 hộp pháo.
Đối tượng còn lại thì vứt bao tải chạy thoát thân về hướng Campuchia.
Kiểm tra khu vực xung quanh hiện trường vụ việc.
Lực lượng chức năng phát hiện thêm 8 bao tải chứa 76 hộp pháo các loại.
Và một xe mô tô hai bánh có tổng trọng lượng pháo thu giữ là 266 kg.
Trước đó, vào sáng ngày 4 tháng 12.
Tại dãy cao su thuộc ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng phối hợp cũng phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Trạch, chú tỉnh Tây Ninh.
Điều khiển xe máy vận chuyển 18 hộp pháo có tổng trọng lượng là 33 kg.